Mở đầu bản tin là các tin tức an ninh trật tự. Cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam vừa hoàn tất kết luận điều tra chuyển viện kiểm sát cung cấp đề nghị truy tố đối tượng Trần Thị Ngọc Minh, 32 tuổi, trú thôn Đại Tráng, xã Tiên Hà, huyện Tiên Phước về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong thời gian từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2015, Minh đã giả danh là cô gái tên Liên, hiện đang học công an tại thành phố Hồ Chí Minh, dùng sim giác điện thoại di động nhắn tin làm quen với một thanh niên tên Phạm Văn Tiến, chú xã Bình Lâm, huyện Hiệp Đức.
Sau thời gian ngắn nhắn tin tỏ tình, tạo lòng tin, Minh đã lừa đảo anh Tiến chuyển tiền cho mình bằng nhiều hình thức chót lọt 8 lần, với tổng cộng số tiền gần 23 triệu đồng.
Số tiền chiếm đoạt được Minh tiêu xài cá nhân.
Sau nhiều lần chuyển tiền và hẹn gặp mà không được, anh Tiến nghi ngờ và trình báo vụ việc với cơ quan công an.
Tại An Giang, đội cảnh sát truy nã công an thành phố Long Xuyên vừa bắt đối tượng Nguyễn Ngọc Thương, trú tại khóm Hòa Thạnh, phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên.
Đây là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên ra quyết định truy nã về tội bắt giữ người trái pháp luật và cố ý gây thương tích.
Trước đó vào đêm ngày 2 tháng 8, trong lúc nhậu, Lương Văn Thắng đã xảy ra mâu thuẫn với hai anh em Lê Minh Thoại và Lê Minh Thành.
Sau đó Thắng cùng với Nguyễn Ngọc Thương, Nguyễn Văn Thanh và Phạm Quốc Cường khống chế hai anh em Thành, đưa đến nhiều địa điểm khác nhau trên địa bàn phường Mỹ Thạnh tiếp tục đánh đập.
Khi bà Huỳnh Thị Mỹ Tiên, mẹ của Thành đến xin thả con thì cũng bị nhóm của Thắng đánh.
Đến khoảng 15 giờ ngày hôm sau, gia đình Thắng đến vận động thì nhóm của Thắng mới cho anh em Thành về.
Qua kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật của bà Tiên là 2% và Thành là 3%.
Đến ngày bốn tháng 8, Thắng, Cường và Thành.
Đến cơ quan công an đầu thú, còn Thương bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau khoảng một tháng lẩn trốn tại thành phố Cần Thơ, khi Thương vừa về thăm gia đình thì bị công an thành phố Long Xuyên bắt giữ.
Vào ngày 7 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã thi hành quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Đình Tấn.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Quảng Minh, huyện Quảng Xương về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và Lê Đình Chiến, nguyên cán bộ chính sách xã Quảng Minh, huyện Quảng Sương về các tội tham mô tài sản và giả mạo trong công tác.
Từ năm 2010 đến năm 2013, thực hiện chế độ cấp phát kinh phí nghỉ dưỡng cho các đối tượng chế độ chính sách là người có công với cách mạng.
Và chế độ trợ cấp bảo trợ xã hội.
Theo nghị định của chính phủ, Lê Đình Chiến đã chiếm đoạt tiền nghỉ dưỡng của một số đối tượng chính sách.
Đã sửa chữa làm sai lệch nội dung giấy chứng minh nhân dân.
Giấy xác nhận bệnh tâm thần, làm giả các biên bản họp dân, biên bản phúc tra, biên bản họp hội đồng xét duyệt của xã.
Phiếu điều tra của các đối tượng hưởng chế độ bảo trợ xã hội, gây thất thoát ngân sách của nhà nước hàng tỷ đồng.
Quá trình thực hiện chế độ trên, Nguyễn Đình Tấn, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân, trưởng ban chính sách xã.
Chủ tịch Hội đồng xét duyệt hồ sơ các đối tượng bảo trợ xã hội xã Quảng Minh đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Chỉ đạo cán bộ thuộc quyền lập hồ sơ để duyệt cho một số thân nhân của mình và cán bộ xã.
Cũng như một số trường hợp khác không bị bệnh tâm thần để hưởng chế độ tâm thần.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồn công an Mường Luân phối hợp với công an xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Vừa bắt giữ hai đối tượng Hờ A Cơ sinh năm 1986 và Ly A Chống sinh năm 1987.
Cùng chú tại xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cả hai đang điều khiển xe mô tô từ xã Triềng Sơ đi về hướng trung tâm huyện có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã tiến hành dừng xe để kiểm tra hành chính đối với người và phương tiện.
Phát hiện ba cục heroin được bọc trong túi ni lông giấu trong thùng mì tôm có tổng trọng lượng là 120 gram.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới.
Đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình vừa bắt giữ đối tượng Ngô Thanh Tùng.
Trú tại số nhà 111 tổ 7, phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt quả tang khi đang bán trái phép chất ma túy tại khu vực tổ 12, phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình.
Tăng vật thu giữ 6,8 gam ma túy đá, 20 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tùng, lực lượng công an phát hiện thu giữ một khẩu súng K54.
Năm viên đạn, hai cân điện tử và nhiều vật chứng có liên quan.
Ngô Thanh Tùng là đối tượng nghiện ma túy đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng khai nhận mua ma túy đá từ thành phố Hải Phòng về chia nhỏ.
Rồi thuê xe ô tô tự lái đi bán cho các đối tượng nghiện trên địa bàn thành phố Thái Bình. Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Thưa quý vị và các bạn, là một chỉ huy trẻ, Đại úy Dương Thủy Dương, đội trưởng đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội đã luôn nêu cao tinh thần.

Gắng nỗ lực của đó. Tuy nhiên, theo Đại úy Dương Thủy Dương thì phần thưởng lớn nhất chính là niềm tin của nhân dân nơi mình sinh sống và công tác.
Khi chúng tôi đến ghi hình, cũng là lúc Đại úy Dương Thủy Dương đang cùng với các đồng nghiệp đội quản lý hành chính.
Đến tận nhà người dân để làm công tác cấp chứng minh nhân dân.
Hôm nay em Vũ Xuân Lộc lần đầu tiên được làm chứng minh nhân dân, nhà cách công an huyện Phú Xuyên 15 km.
Gia đình muốn đưa em đi xin cấp chứng minh nhân dân.
Nhưng chưa thực hiện được.
Do việc di chuyển của em hết sức khó khăn.
Lần đầu tiên thì được tiếp đón anh chị em của đội quản lý hành chính của Công an Nhân dân của huyện Phú Xuyên.
Về tận gia đình quan tâm và giúp đỡ thăm hỏi gia đình và làm chứng minh cho cháu.
Dưới sự chỉ huy của Đại úy Dương Thùy Dương.
Trong 3 năm, đội quản lý hành chính công an huyện Phú Xuyên đã có nhiều thành tích nổi bật.
Cấp và trả hơn 32.000 chứng minh nhân dân cho 28 trên 28 xã thị trấn trong huyện.
Phối hợp với ban công an xã đã giải quyết 62 hồ sơ vướng mắc cho công an xã Văn Hoàng, Phượng Dực.
Và được bà con viết thư khen ngợi.
Là một chiến sĩ trẻ, bản thân đồng chí Dương Thủy Dương luôn có tinh thần trách nhiệm.
Luôn tìm tòi, sáng tạo, đề xuất đưa ra các giải pháp trong cải cách hành chính.
Trong 5 năm qua, việc thay đổi cách thức cấp chứng minh nhân dân và công tác đổi sổ hộ khẩu toàn huyện.
Cũng đã có nhiều chuyển biến tích cực, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân.
Điển hình là số hồ sơ đăng ký cư trú năm 2014 đã tiếp nhận tăng 38% so với năm.
2013, đổi 100% sổ hộ khẩu trong năm 2014.
Năm 2013 thì đồng chí Dương được đề bạt là đội trưởng đội hành chính công an huyện.
Và từ đó đến nay là tôi công tác cùng với đồng chí Dương thường xuyên.
Và trong những cái vấn đề về hành chính, có những về vấn đề không biết, không hiểu, cập nhật.
Thì thường xuyên là thông qua một là điện thoại, hai là gặp nhau trên các hội nghị.
Các cuộc họp.
Là có những vấn đề thảo luận và đồng chí Dương là một đồng chí rất tận tình, chu đáo.
Trong mọi công việc về hành chính cũng như là về các cái vấn đề chuyên môn.
Có những vấn đề gì không hiểu không biết, đồng chí Dương hướng dẫn anh em công an xã rất chu đáo.
Để có được danh hiệu chiến sĩ trẻ tiêu biểu của Công an Hà Nội năm 2000.
Không thể không kể tới những năm tháng cố gắng phấn đấu của Thùy Dương trước đây.
Môi trường công an đã đem lại cho cá nhân tôi.
Cũng như toàn thể cán bộ chiến sĩ là thứ nhất là cái bản lĩnh chính trị.
Chúng tôi có một cái bản lĩnh chính trị vững vàng, tôi kiên định theo cái mục tiêu đường lối của Đảng và Nhà nước.
Với sự lãnh đạo của công an huyện Phú Xuyên, sức trẻ và sự thông minh, nhanh nhạy của đại úy Dương Thùy Dương.
Tập thể đội quản lý hành chính đã luôn đoàn kết thống nhất, hoàn thành vượt nhiều chỉ tiêu của cấp trên giao phó.
Đồng thời, thực hiện nghiêm túc các chủ trương, đường lối của Đảng, Nhà nước.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và trên hết là những người chiến sĩ công an gần dân, vì dân và mang lại sự bình yên cho nhân dân.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Ngày hôm qua, Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ Công an thành phố Cần Thơ tổ chức lễ giao nhận.
Và khai giảng khóa huấn luyện chiến sĩ phục vụ có thời hạn trong Công an Nhân dân đợt 2 năm 2015.
Theo quy định của ngành công an.
Công dân được tuyển chọn vào phục vụ có thời hạn trong Công an Nhân dân.
Phải trải qua khóa huấn luyện nghiệp vụ, quân sự, võ thuật trong thời gian từ 4 đến 6 tháng.
Để trang bị những kiến thức đáp ứng nhu cầu, nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Gìn giữ trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Chỉ tiêu tuyển chọn đợt 2 năm 2015 của Công an thành phố Cần Thơ là 150 thanh niên.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tá Nguyễn Văn Thuận, Phó Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ.
Yêu cầu các chiến sĩ mới phải luôn nêu cao tinh thần đoàn kết.
Tương thân tương ái, giúp đỡ lẫn nhau, không ngừng ra sức rèn luyện học tập.
Để nâng cao trình độ chính trị, nghiệp vụ chuyên môn và có ý thức kỷ luật.
Đặc biệt, thực hiện tốt cuộc vận động Công an nhân dân chấp hành nghiêm điều lệnh.
Xây dựng nếp sống văn hóa vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị và các bạn, sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là tấm gương sáng về thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Trong di chúc của người, Bác đã để lại những lời dạy giản dị.
Nhưng hàm chứa chiều sâu tư tưởng về tiết kiệm.
Năm thực hiện di chúc, tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh về thực hành tiết kiệm.
Luôn được Đảng, Nhà nước chuyển hóa thành các chương trình hành động.
Song lãng phí vẫn là vấn đề nhức nhối trong xã hội hiện nay.
Và văn hóa tiết kiệm chưa thực sự đi vào nếp nghĩ, việc làm của mỗi người.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn nêu cao tinh thần gương mẫu.
Về lối sống giản dị và thực hành tiết kiệm.
Lối sống giản dị ấy được thể hiện trong phong cách ứng xử.
Từ lời nói đến việc làm, từ trong cách ăn mặc đến sinh hoạt hàng ngày.
Theo Người, cần kiệm liêm chính là bốn đức tính làm nên một con người.
Bác là người rất tiết kiệm.
Tiết kiệm từ cái kim sợi chỉ, tiết kiệm trong bữa ăn, tiết kiệm trong công tác hàng ngày.
Dân ta còn nghèo, đất nước còn nghèo và Bác kêu gọi mọi người tiết kiệm.
Tiết kiệm ví dụ như trong tiêu dùng, thế rồi là trong họp hành.
Tiết kiệm tiền bạc, tiết kiệm đặc biệt nhất đó là tiết kiệm thời gian.
Tiết kiệm xương máu của chiến sĩ, của đồng bào.
Bác nghiêm khắc phê phán những việc làm gây ra sự lãng phí, tổn thất về thời gian.
Sức lao động, tiền của nhà nước và nhân dân.
Người cho đó là giặc nội xâm, là kẻ thù của nhân dân.
Nhìn lại cuộc chiến tranh chống giặc ngoại xâm, chúng ta tiến hành trong điều kiện là một nước nhỏ.
Nền kinh tế cũng như cơ sở vật chất, kỹ thuật còn nghèo, phương tiện chiến đấu thô sơ.
Song với sự đoàn kết của cả dân tộc, cùng với việc thực hiện nghiêm túc tinh thần tiết kiệm của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chúng ta đã tiến hành cuộc kháng chiến đến thắng lợi hoàn toàn.
Nhiều cán bộ đảng viên chúng ta chưa làm theo lời Bác. Trong hội họp, trong xây dựng các chương trình, thế rồi là các dự án, các công trình trọng điểm quốc gia, chúng ta còn lãng phí nhiều quá.
Đảng ta đã ra nghị quyết, rồi ra nhiều cái chỉ thị của Trung ương, rồi của Bộ Chính trị, của Ban Bí thư.
Để nhắc nhở để toàn Đảng chúng ta học tập làm theo di chúc Hồ Chí Minh.
Nhưng mà phải đấu tranh để mà kiên quyết là loại trừ cái chuyện thoái hóa biến chất trong một bộ phận cán bộ đảng viên.
Rồi loại trừ cái lãng phí, cái tham nhũng.
Nhóm. 46 năm thực hiện di chúc của Bác, có thể thấy những lời dạy của người về thực hành tiết kiệm chống tham ô lãng phí đến nay vẫn còn nguyên tính thời sự.
Hy vọng rằng tiết kiệm sẽ trở thành văn hóa sống hàng ngày trong mỗi cơ quan, tổ chức, gia đình, cá nhân.
Để góp phần thực hiện được ước nguyện của người, xây dựng đất nước ta đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Thêm một cơ sở thu mua trái cây có hành vi sử dụng chất cấm để nhúng trái sầu riêng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường.
Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý. Đó là cơ sở thu mua sầu riêng Minh Tâm của Lê Minh Tâm ở xã Ea Dông, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Tại đây, tổ công tác đã phát hiện 4 nhân công đang có hành vi nhúng những quả sầu riêng chưa chín vào trong những thùng dung dịch đã được pha hóa chất sẵn.
Đây là những hóa chất không được phép sử dụng trong chế biến thực phẩm. Chủ cơ sở này khai nhận mục đích nhúng thứ thuốc này là để kích thích cho trái sầu riêng xanh nhanh chín đều.
Tiếp tục kiểm tra trong khu vực nhà kho của cơ sở này, tổ công tác đã phát hiện thêm 16 chai hóa chất trên và hơn 100 vỏ chai hóa chất đã được sử dụng.
Hiện đoàn kiểm tra đã lập biên bản thu giữ toàn bộ số hóa chất cùng những dụng cụ phương tiện liên quan, đồng thời xử phạt chủ cơ sở này 30 triệu đồng.
Thị trường bánh trung thu đang diễn ra rất nhộn nhịp với hàng chục nhãn hiệu được tung ra thị trường.
Tuy nhiên, bên cạnh các loại bánh của doanh nghiệp có uy tín, vẫn còn nhiều mặt hàng kém chất lượng len lỏi đánh lừa người tiêu dùng.
Thời gian qua, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra một số cửa hàng kinh doanh đồ làm bánh trung thu trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và phát hiện một lượng lớn nhân bánh cùng hương liệu dùng để sản xuất bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Từ những vụ việc trên, lực lượng chức năng khuyến cáo người tiêu dùng nên tìm tới các thương hiệu nổi tiếng, có cửa hàng cửa hiệu rõ ràng.
Đặc biệt khi chọn bánh trung thu cần phải quan sát vỏ bánh còn nguyên vẹn, được bao gói trong ly lông và có hút ẩm để tránh bị mốc.
Bên cạnh đó, phía cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân khi mua bánh cần kiểm tra tên của nhà sản xuất, địa chỉ nơi sản xuất, có hướng dẫn sử dụng, bảo quản, thời hạn sử dụng rõ ràng.
Thưa quý vị, còn khoảng hơn nửa tháng nữa.
Mới đến Tết Trung Thu, nhưng hiện nay trên các tuyến phố của Hà Nội như Lương Văn Can, Hàng Mã hay Hàng Lược đã tràn ngập các mặt hàng đồ chơi với chủng loại và màu sắc giá cả đa dạng.
Tuy nhiên, điều dễ nhận thấy là các mặt hàng này hầu hết đều có nguồn gốc xuất xứ từ Trung Quốc.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Nhân lúc rảnh rỗi, chị Đào Thị Thúy đã tranh thủ đi mua sắm đồ chơi trung thu cho các cháu của mình.
Và cuối cùng, chị đã mua được một chiếc mặt nạ.
Một chiếc gậy mèo hàng ngoại nhập có giá 40 đến 50 nghìn đồng trên một chiếc, với nhiều tính năng đa dạng, thu hút sở thích của trẻ em.
Hôm nay tôi đến đây để mua đồ chơi cho các cháu và tôi thấy tôi đã chọn một cái mặt nạ cho hàng ngoại cho cháu.
Tôi thấy những mặt hàng ở trong nước thì không được đa dạng và không được đẹp mắt như hàng ngoại nên tôi đã chọn một cái hàng ngoại cho cháu rồi.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên, tại hầu hết các cửa hàng.
Đồ chơi trung thu do Trung Quốc sản xuất vẫn chiếm lĩnh tới 80.
Các bậc phụ huynh thường mua cho con em mình những loại đồ chơi ngoại nhập vì chúng bắt mắt, dễ sử dụng, hợp thời trang.
Mặc dù Trung thu chưa đến nhưng mà tôi đến sớm trước khoảng nửa tháng để đến mua ít đồ cho các cháu chơi Trung thu.
Thì hôm nay đến đây tôi cảm nhận thấy là hàng hóa thì rất phong phú đa dạng.
Nhưng mà cái hàng đồ chơi của nước ngoài thì nó áp đảo với.
Hàng Việt Nam là và khách mua hàng thì tôi để ý thấy là có vẻ như người ta vẫn ưa chuộng hàng ngoại hơn là hàng nội.
Thực ra thì máy móc của Trung Quốc thì nó làm đấy, nó thay đổi liên tục.
Năm nay nó chơi cái này thì năm sau nó thay đổi cái khác, hoặc là nó học cả những cái của người Việt Nam mình.
Ra cái hàng gì mà hot, có nghĩa là bán chạy nhất là nó nhập lại và nó sản xuất đại trà.
Nó sản xuất để ngay mình luôn.
Đấy, cho nên là mình không ngại với Trung Quốc.
Khác với các gian hàng bán đồ chơi Trung Quốc, những đồ chơi dân gian truyền thống được sản xuất trong nước.
Thưa thớt người mua với mẫu mã đơn giản không hấp dẫn trẻ em.
Các cửa hàng, sạp hàng bày bán đồ chơi truyền thống đang thực sự lâm vào tình cảnh ảm đạm.
Cũng như mọi năm, dễ dàng nhận thấy là những mặt hàng như trống cơm, đèn ông sao, đầu lân, mặt nạ ông địa.
Với giá giao động từ 30 đến 150 nghìn đồng.
Hàng Việt Nam từ lâu đã không thể cạnh tranh được với hàng Trung Quốc.
Vì hàng Trung Quốc giá rẻ, đẹp mắt, kiểu dáng thường xuyên được thay đổi.
Cùng với đó là tâm lý ưa dùng những món đồ đặc biệt, lạ mắt mà điều này thì đồ chơi Việt chưa đáp ứng được.
Và các sản phẩm đang thiếu đi tính hấp dẫn ngay trên sân nhà.
Thưa quý vị và các bạn, nhiều năm qua, các mặt hàng đồ chơi trung thu của nước ngoài.
Đang chiếm lĩnh toàn bộ thị trường của Việt Nam, khiến các loại đồ chơi được sản xuất trong nước.
Phải chịu lép vế hoàn toàn.
Vậy phải làm gì để vực dậy thị trường đồ chơi của hàng Việt?
Đồng thời tăng khả năng cạnh tranh của hàng Việt với hàng ngoại nhập.
Đang là câu hỏi được đặt ra với các cơ quan quản lý cũng như với các doanh nghiệp sản xuất đồ chơi trong nước.
Thưa quý vị, tuy mới đi vào hoạt động, nhưng nhà máy sản xuất soda Chu Lai.
Có địa chỉ tại thôn Đại Phú, xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Hàng trăm hộ dân khu vực xung quanh nhà máy chưa được di rời tái định cư.
Và không biết còn phải sống chung với tình trạng ô nhiễm môi trường gây ra đến bao giờ.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về tình trạng ô nhiễm này.
Nhà máy sản xuất soda do công ty cổ phần sản xuất soda Chu Lai làm chủ đầu tư, công suất 200.000 tấn một năm.
Nguyên liệu sản xuất chính là muối ăn, đá vôi, ammoniac với nhiên liệu là than đá, than cám và carbon đen.
Tuy nhiên, khi vừa mới bước vào giai đoạn chạy vận hành thử nghiệm với công suất thấp hơn nhiều.
so với công suất thiết kế.
Nhà máy đã gây ra nhiều hệ lụy về ô nhiễm môi trường, tiếng ồn và khói bụi.
Đặc biệt là các loại chất thải lỏng, chất thải rắn trực tiếp thải ra môi trường.
Đã gây nhiều thiệt hại cho người dân trong khu vực này. Thật sự là từ khi.

nhà máy đã gây ra nhiều hệ lụy về ô nhiễm môi trường tiếng ồn và khói bụi than cám và carbon đen

nguyên liệu sản xuất chính là muối ăn đá vôi ammoniac với nhiên liệu là than cám và carbon đen
Chính vì thế, trong 6 tháng đầu năm 2015, trên địa bàn Hà Nội đã xảy ra 15 vụ tai nạn giao thông đường sắt, làm chết 11 người, bị thương 5 người.
Cũng tại địa bàn Hà Nội, theo quy định nhiều địa phương đã chủ động giải phóng mặt bằng, cắm mốc giới hành lang an toàn đường sắt.
Nhưng đến thời điểm cắm mốc xong thì Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vẫn không có kinh phí để triển khai lắp các thiết bị đảm bảo an toàn, gây rất nhiều khó khăn cho chính quyền cơ sở.
Bài viết đưa ra kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải cần rà soát lại luật đường sắt.
Đối chiếu vào việc quản lý nhà nước, xem cái gì ngành đường sắt làm được, cái gì không làm được, phân cấp trách nhiệm cho các ngành, địa phương rõ hơn.
Có như vậy việc kéo giảm tai nạn giao thông đường sắt mới có hiệu quả.
Có quá nhiều dự án BOT trên các tuyến giao thông trong cả nước.
Những dự án BOT này có những thiếu sót gì trong quá trình triển khai và những trạm thu phí BOT có thu đúng quy định?
Đây là những nội dung đáng chú ý trong bài viết với nhan đề.
Chủ động thanh tra dự án bot để tính thời gian.
Thu phí hợp lý.
Bài viết được đăng tải trên báo Giao thông số ra sáng ngày hôm nay.
Bài viết cho biết, hầu hết các dự án BOT trong lĩnh vực giao thông được thực hiện trước khi có bộ khung pháp lý là Nghị định 15.
Nên trong quá trình thực hiện không tránh khỏi thiếu sót.
Khi thực hiện các nghị định trước đây, một số thủ tục không chặt chẽ, trình tự, thẩm quyền cũng chưa rõ.
Về vấn đề thu phí của các dự án này, bài viết cung cấp thông tin.
Các dự án BOT đến nay mới hoàn thành và còn 6 tháng để rà soát trước khi quyết toán.
Khi quyết toán xong mới xác định rõ thời gian thu phí.
Do là hợp đồng mở nên ngay cả trong quá trình thu phí, nếu lưu lượng phương tiện tăng đột biến.
Không như hồ sơ thiết kế, Bộ Giao thông Vận tải sẽ xác định để điều chỉnh hợp đồng, có thể cắt giảm thời gian thu phí.
Nếu dự án không thu được đúng như hồ sơ thiết kế, hai bên ngồi lại với nhau để xác định và điều chỉnh tăng thời gian thu phí.
Việc tăng hay giảm phải đúng với thực tế để đảm bảo công bằng giữa các bên.
Đầu năm học này, nhiều phụ huynh khá bức xúc.
Khi các nhà trường đề nghị nộp luôn tiền 15 tháng tham gia bảo hiểm y tế cho học sinh sinh viên với mức đóng tăng mạnh.
Ngày 8 tháng 9 trong thời gian qua của các sở giao thông vận tải.
Đối với các doanh nghiệp kinh doanh vận tải bằng xe ô tô chưa thực hiện kê khai giá cước.
Hoặc kê khai giảm giá cước chưa phù hợp với mức giảm giá xăng dầu.
Để yêu cầu giảm giá cước vận tải phù hợp với giảm giá xăng dầu, vé và công tác phát hành vé của doanh nghiệp.
Đối với vận tải hành khách tuyến cố định.
Đối với lĩnh vực hàng không, các đoàn kiểm tra tập trung kiểm tra việc kê khai và niêm yết giá dịch vụ vận chuyển của doanh nghiệp.
Trong 8 tháng đầu năm 2023.
Việc thực hiện giá dịch vụ vận chuyển khi giá nhiên liệu giảm, vé và công tác phát hành vé của các doanh nghiệp trong lĩnh vực này.
Việc thanh tra phải hoàn thành trước ngày 20 tháng 10 năm 2020.
Cùng với taxi, ngành đường sắt cũng bắt đầu giảm giá vé theo giá nhiên liệu.
Theo đó, công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải đường sắt Sài Gòn cho hay.
Sẽ bắt đầu cho điều chỉnh lại giá vé hiện hành các loại để thu hút khách đi tàu trong thời kỳ thấp điểm.
Thời gian áp dụng giảm giá vé từ ngày 5 tháng 9 đến hết ngày 11 tháng 9.
Các vé đã bán trước thời điểm trên không thu thêm hoặc trả lại tiền chênh lệch.
Cụ thể, đối với tàu SNT2, SE26, giảm 10% giá vé hiện hành các loại chỗ từ ngày 5 tháng 9 đến hết ngày 11 tháng 9.
Trong chặng từ ga Sài Gòn, Biên Hòa đến ga Nha Trang.
Đối với tàu SNT1 SE25.
Giảm 10% giá vé hiện hành các loại chỗ cho các hành khách đi tàu từ ngày 7 tháng 9 đến hết ngày 11 tháng 9.
Từ ga Nha Trang đến ga Biên Hòa, Sài Gòn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ tiến hành điều chỉnh giá vé trên hệ thống bán vé.
Đồng thời niêm yết giá vé tại ga.
Vào rạng sáng ngày 8 tháng 9, chiếc xe đầu kéo chở một xe tải cỡ lớn kéo đổ khung chắn giới hạn nặng gần chục tấn trên quốc lộ 1.
Đoạn gần cầu vượt Quang Trung, quận 12, tp Hcm, khiến 4 phương tiện khác gặp nạn và một người tử vong.
Khoảng 2 giờ 30, xe đầu kéo chuyên dùng chở một xe tải cẩu đi trên quốc lộ 1 theo hướng từ quận Thủ Đức về ngã tư An Sương.
Khi đến gần cầu vượt Quang Trung, quận 12 thì tay cẩu của chiếc xe tải phía trên vướng vào khung chắn giới hạn chiều cao có ghi thông số là 4,3 m.
Theo đà lao, khung chắn bị kéo sập.
Lúc này ông Trần Văn Lớp sinh năm 1963, quê Bến Tre, chạy xe gắn máy tới không may bị khung sắt rơi trúng dẫn đến tử vong.
Sau đó, chiếc xe tải cẩu rơi khỏi rơ móc lao qua làn đường ngược lại.
Hai xe tải và một taxi không xử lý kịp đã xảy ra va chạm liên hoàn.
Tôi đi trước còn khoảng là từ đây tới đầm cầu thì cũng khoảng là 200 mét thôi.
Tôi nghe cái đùng một cái, tiếng rất to, là tôi nghe âm một cái.
Thì chiếc xe máy là đi ngang qua, tôi mới nhìn lại, tôi quẹo lại thì là cái cột nó ngã, mà nó ngã kiểu như nó ngã đập á, đập vô thùng xe.
Xong rồi nó nghiêng cái này là xuống là đè trúng cái ông xe mà đi ngang qua là chết một ông ở đè dưới nằm là dưới đường.
Qua cái cầu vượt này một chút xíu thì có cái chướng ngại vật này.
Thì em mới giảm tốc độ, thắng lại.
Thì cái xe kia nó mới đâm đít xe mình.
Thì lúc đó mình mới mất lái.
Em là người lơ ngồi bên cạnh người tài xế thôi.
Cái mất lái thì mình mới tấp vào bên này.
Tấm này quẹt vào cái đích xe taxi.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng chức năng quận 12 đã có mặt điều tiết giao thông.
Và lập biên bản xử lý.
Tại hiện trường, chiếc xe tải cẩu lao đầu ra khỏi rơ móc đâm gãy dải phân cách.
Và khung chắn giới hạn chiều cao nặng gần chục tấn.
Do vụ tai nạn xảy ra cả hai chiều đường quốc lộ.
Nên giao thông trên hai làn xe ô tô bị phong tỏa hoàn toàn.
Theo người dân địa phương và những vụ việc phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã từng đưa tin.
Thời gian qua, tại khu vực cầu Quang Trung.
Đã xảy ra gần 10 vụ xe chở hàng quá khổ va vào gầm cầu và khung chắn giới hạn chiều cao.
Làm ảnh hưởng không ít đến tuổi thọ của cầu.
Trước thực trạng trên, yêu cầu các lực lượng liên quan cần có giải pháp khắc phục.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để đảm bảo an toàn cho hạ tầng giao thông cũng như trật tự an toàn giao thông.